Lúc mới chia tách vào năm 2009, Tân Uyên, Lai Châu là một trong 63 huyện nghèo của cả nước.
Nền kinh tế chủ yếu là nông nghiệp với điểm xuất phát thấp, đời sống vật chất tinh thần của nhân dân còn nhiều khó khăn.
Nhưng nhờ sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị trong việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi theo hướng sản xuất nông sản hàng hóa.
Mà đến nay Tân Uyên đã thoát khỏi huyện nghèo và đang trên đà đạt chuẩn nông thôn mới vào năm 2020. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trước đây gia đình ông Phan Đức Vinh cũng như các hộ gia đình khác của huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu sống chủ yếu bằng nông nghiệp.
Mà sản xuất nông nghiệp lại manh mún, chỉ mang tính tự cung tự cấp.
Nhờ các chính sách hỗ trợ phát triển nông nghiệp theo hướng hàng hóa mà giờ đây gia đình ông Vinh đã mở rộng vườn cây ăn quả trên 3 hectare.
Kết hợp với chăn nuôi gia cầm, gia súc, mỗi năm cho thu nhập trên 800 triệu đồng và giải quyết việc làm cho trên 10 lao động.
Đầu tiên mà bước vào cây ăn quả thì mình cũng gặp nhiều cái lỗi về.
Về trồng cây, ví dụ như mình không có về kỹ thuật này.
Thứ hai là khi cái cây con giống ấy, mình lựa chọn ban đầu thì nó cũng mình mới làm nên mình không có kinh nghiệm nên nó cũng xảy ra thất bại cũng tương đối là nhiều.
Mà cái thất bại này nó cũng khá đánh nặng nề vào kinh tế.
Thế mà sau một qua quá trình mình chăn nuôi, mình đúc rút kinh nghiệm ra, mình mới dần dần mình cũng mới nâng qua cao được cái hiệu quả của việc.
Công tác chăn nuôi và trồng trọt cây ăn quả này.
Xác định lĩnh vực nông nghiệp là trọng yếu, là ngành kinh tế mũi nhọn.
Huyện Tân Uyên đã tập trung quy hoạch và phát triển vùng cây trồng, vật nuôi theo hướng sản xuất nông sản hàng hóa tập trung.
Việc phát triển và mở rộng các vùng chuyên canh nông nghiệp theo hướng nông sản hàng tập trung đã đưa Tân Uyên trở thành vùng sản xuất nông sản hàng hóa lớn nhất tỉnh Lai Châu.
Nông nghiệp trở thành ngành kinh tế mũi nhọn giúp Tân Uyên giảm nghèo nhanh với bình quân 6,74% một năm.
Huyện đã ra khỏi danh sách 63 huyện nghèo của cả nước.
Đến nay là các cái chương trình, mô hình, dự án và các nội dung của huyện thì đã phát triển rất mạnh, đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Và song song với cái việc đẩy mạnh phát triển sản xuất theo hướng hàng hóa.
Thì các phòng ban chuyên môn đã chủ động tham mưu huyện để tìm đầu ra cho các sản phẩm.
Các sản phẩm trên địa bàn huyện sản xuất ra.
Hiện nay thì được thị trường trong và ngoài huyện tiếp nhận.
Thì Tân Uyên tiếp tục duy trì mạnh mẽ và hiệu quả các cái đề án đang triển khai trên địa bàn.
Về phát triển nông lâm nghiệp và nuôi trồng thủy sản.
Mặt khác là huyện cũng đang định hướng tận dụng những cái lợi thế riêng có của Tân Uyên về cái tiểu vùng khí hậu.
Huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu đã và đang tận dụng khai thác và phát huy hiệu quả.
Các nguồn hỗ trợ, tiềm năng thế mạnh của địa phương, tập trung phát triển kinh tế.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng xã, huyện đạt chuẩn nông thôn mới, xây dựng thị trấn Tân Uyên đạt chuẩn văn minh đô thị.
Thực hiện tốt công tác chính sách và đảm bảo an sinh xã hội.
Đó là tiền đề để thực hiện mục tiêu phấn đấu đến năm 2020, Tân Uyên trở thành huyện phát triển khá của tỉnh.
Và huyện đạt chuẩn nông thôn mới.